Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ tư ngày 12 tháng 4 sẽ có những nội dung chính sau đây.
chương trình tối nay thứ tư ngày mười hai tháng bốn sẽ có những nội dung chính sau đây
Trong phần tin quốc tế, cảnh sát Đức điều tra vụ tấn công nhằm vào câu lạc bộ Dortmund.
Mỹ khẳng định căng thẳng với Nga không vượt tầm kiểm soát.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sáng nay, lần đầu tiên một hội nghị trực tuyến với sự tham dự của lãnh đạo 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Tìm giải pháp phát triển ngành dược liệu đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tại điểm cầu Lào Cai.
Với tiềm năng và hiệu quả kinh tế của dược liệu Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Phát triển ngành dược liệu không chỉ có thể xóa đói giảm nghèo mà còn có thể mang lại sự giàu có cho một bộ phận người dân.
Hội nghị lần này ngoài đánh giá thực trạng ngành dược liệu Việt Nam.
Cần đề xuất những chính sách, cơ chế để thu hút đầu tư, nhất là các doanh nghiệp tham gia nuôi trồng, chế biến dược liệu.
Theo kết quả điều tra của Viện Dược liệu, cả nước ta ghi nhận khoảng 5.000 loài dược liệu.
Trong đó chỉ có 10% là dược liệu trồng, còn lại là dược liệu trong tự nhiên.
Do không đáp ứng được nhu cầu trong nước nên 80% dược liệu sử dụng hiện nay là nhập khẩu.
Hiện nước ta chỉ có 18 trong số 300 cây dược liệu được cấp chứng chỉ GACP của tổ chức WHO.
Công tác quản lý về chất lượng dược liệu còn bất cập, đe dọa an toàn đối với người sử dụng.
Nhất là có sự lẫn lộn về dược liệu bảo đảm chất lượng và không bảo đảm chất lượng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ tiềm năng to lớn và điều kiện.
Thuận lợi để phát triển cây dược liệu ở Việt Nam.
Việc cần làm là tìm biện pháp tổ chức sản xuất gắn với chế biến.
Thay vì chỉ chế biến thô có hiệu quả thấp.
Chúng ta phải tổ chức đầu ra bao gồm cả thị trường trong nước và xuất khẩu.
Thủ tướng cũng thống nhất quan điểm động lực của phát triển.
Dược liệu là từ nhu cầu thị trường và lấy kinh tế tư nhân bao gồm doanh nghiệp.

Cần tổ chức một số trung tâm sản xuất chế biến dược liệu ở một số vùng miền để sản xuất.
Có quy mô lớn. Tôi đề nghị phải có một số chính sách đặc thù để phát triển công nghiệp dược liệu, ngành dược Việt Nam, cái dược liệu.
phải là một chiến lược của ngành đại tế nước ta

bên cạnh đó cần tổ chức một số trung tâm sản xuất chế biến dược liệu

và lấy kinh tế tư nhân bao gồm doanh nghiệp tư nhân hộ cá thể làm động lực phát triển
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ban ngành cần chủ động nghiên cứu đưa ra dự thảo.
Các thể chế chính sách định hướng phát triển cây dược liệu.
Trước mắt lựa chọn 100 cây dược liệu quý hiếm có giá trị kinh tế cao để quy hoạch phát triển.
Theo hướng nhân rộng đại trà, góp phần bảo tồn nguồn gen quý hiếm và tạo sinh kế.
Xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Đúng 18 h 25 phút ngày 11 tháng 4 theo giờ địa phương, tức là đêm qua theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã đến thủ đô Praha, bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 4.
Theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Milan Stech.
Đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Tại sân bay có Phó Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Ivo Barek, Đại sứ Việt Nam Trương Mạnh Sơn.
Đông đảo cán bộ Đại sứ quán Việt Nam và đại diện bà con Việt kiều tại Cộng hòa Séc.
Thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 2 tháng 2 năm 1995.
Từ đó đến nay, Cộng hòa Séc luôn quan tâm thực hiện chính sách phát triển quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Trên mọi lĩnh vực, Cộng hòa Séc là nước Đông Âu đầu tiên cấp ODA cho Việt Nam.
Từ năm 2013, Cộng hòa Séc không xếp Việt Nam vào danh sách các nước nhận viện trợ phát triển ODA.
Do sự tiến bộ trong phát triển kinh tế của Việt Nam những năm gần đây.
Từ năm 1999 đến nay, Chính phủ Cộng hòa Séc cấp học bổng cho sinh viên và nghiên cứu sinh.
Của Việt Nam.
Quan hệ hợp tác lao động bắt đầu được khôi phục sau nhiều năm gián đoạn.
Hiện kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước duy trì ở mức khá.
Cộng hòa Séc có 34 dự án còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư là 89,9 triệu usd.
Đứng thứ 45 trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Hiện nay cộng đồng người Việt Nam tại Séc có khoảng hơn 60 người.
Năm 2013, chính phủ Séc quyết định công nhận người Séc gốc Việt như một dân tộc thiểu số thứ 14.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc.
Của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm tiếp tục củng cố, tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc.
Trong đó có quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và cơ quan lập pháp của nước bạn.
Ngay sau khi đến thủ đô Praha, tối ngày 11 tháng 4 theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Séc.
Bày tỏ vui mừng gặp cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng, với việc chính phủ Séc công nhận một bộ phận người Séc gốc Việt Nam.
Là một trong 14 dân tộc thiểu số của Séc, đây là tài sản vô giá của tình hữu nghị Việt Nam Séc.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị, cùng với thực hiện tốt nhiệm vụ bảo hộ công dân.
Đại sứ quán cần tiếp tục phát huy vai trò của mình trong việc giới thiệu những chính sách.
Thu hút đầu tư nước ngoài của Việt Nam nhằm góp phần thúc đẩy đầu tư.
Nâng kim ngạch thương mại giữa hai nước tương xứng với tiềm năng của mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước, cần phải là hạt nhân tích cực trong phong trào dạy tiếng Việt.
Trong cộng đồng người Việt Nam, hướng dẫn các hội đoàn của người Việt Nam hoạt động đúng mục đích.
Và phù hợp với pháp luật sở tại.
Nhân dịp Tết Trôn Trân Nam Thơ Mây năm 2017 của đồng bào dân tộc Khmer.
Đoàn cán bộ của Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ cùng lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Cần Thơ đã đến thăm, tặng quà chúc mừng các vị lão thành cách mạng, các sư sãi và Phật tử Khmer.
Đoàn cán bộ của Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã đến thăm và tặng quà Hội Đoàn kết Sư sãi yêu nước thành phố.
Và chùa Muni Rangsay, quận Ninh Kiều, chùa Pothi Somron, chùa Sanvo Pothihen và Học viện Phật giáo.
Nam Tông Khmer, quận Ô Môn.
Gia đình ông Huỳnh Cương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đại diện Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ chúc các vị sư sãi, bà con dân tộc Khmer hưởng Tết Chôl Chnăm Thmây.
An vui, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống, đồng thời mong muốn thời gian tới, đồng bào dân tộc Khmer.
Sẽ tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, vượt qua khó khăn, phát triển kinh tế gia đình, thực hành tiết kiệm.
Giúp đỡ lẫn nhau trong đời sống, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Các vị sư sãi cùng đồng bào dân tộc Khmer bày tỏ niềm phấn khởi trước sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Đã đến chúc mừng tặng quà nhân dịp Tết Chôl Chnăm Thmây của đồng bào dân tộc Khmer.
Đồng thời hứa sẽ tiếp tục thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia xây dựng đời sống văn hóa ở khu.
thưa thuyền huế
tiếp nối chương trình
Tái diễn tình trạng phá rừng phòng hộ ven biển để nuôi tôm trên cát.
Tình trạng người dân ồ ạt phá vải thiều ở Lục Ngạn.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã vào cuộc kiểm tra và xử lý tình trạng.
Lấn chiếm phá rừng phòng hộ ven biển để nuôi tôm trên cát ven biển tại xã Vinh Mỹ, huyện Phú Lộc.
Tuy nhiên, tình trạng này có xu hướng tái diễn trở lại.
Chủ tịch UBND tỉnh vừa chỉ đạo các ban ngành.
Nhanh chóng kiểm tra, xử lý rứt điểm việc phá rừng tại xã Vinh Mỹ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Thời gian gần đây, tại xã Vinh Mỹ trở thành điểm nóng lấn chiếm, tàn phá rừng trồng ven biển.
Để nuôi tôm trái phép trên diện rộng.
Nhiều hộ dân trong vùng đã liên tục làm đơn gửi đến các cơ quan chức năng Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc.
Và yêu cầu được gặp trực tiếp Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh để phản ánh tình trạng.
Tái diễn phá rừng phòng hộ ven biển trên địa bàn nhằm mục đích làm hồ nuôi tôm.
Trên cát, nguy hại đến cuộc sống của nhiều hộ dân. Thì tôi yêu cầu gì? Yêu cầu để trả mặt bằng để cho dân chúng tôi coi như là khỏi phải sao động. Điểm thứ nhất, điểm thứ hai là về vấn đề gió bão này, về vấn đề là gió máy là cát bụi này, về vấn đề là coi như là mộ.
Khu vực rừng phòng hộ ven biển xã Vinh Mỹ với hàng chục hectare cây phi lao, tràm bông vàng.
Hàng chục năm tuổi, nhằm mục đích chống sạt lở, ngăn gió bão, cát nhảy và bảo vệ người dân vùng ven biển.
Tuy nhiên, những hàng cây này đã bị đốn hạ.
Cải tạo đất thành ao hồ nuôi tôm chỉ cách bờ biển chừng vài trăm mét.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến an sinh cuộc sống nhiều hộ dân nơi đây. Đến mùa mưa bão là cát vào nhà, gió đẩy nhiều, còn là cây lại mà trước đây là hứa là trả lại mặt bằng để trồng cây rừng phòng hộ lại, nhưng mà 2 năm rồi chưa thấy là.
Đến nay, sai phạm về phá rừng, lấn chiếm đất để nuôi tôm trái phép tại Vinh Mỹ.
Đã được làm rõ. Tuy nhiên, việc xử lý hậu quả, trồng trả lại rừng cho dân còn chậm thực hiện.
Và có dấu hiệu chìm xuồng. Vì thế, nhân dân tiếp tục viết đơn thư kiến nghị gửi cấp trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc kiểm tra xử lý rứt điểm triệt để, tránh tình trạng tái diễn phá rừng phòng hộ ven biển.
Để nuôi tôm trái phép trên cát tại xã Vinh Mỹ.

Tích cực tăng cường công tác trồng lại cây, đầu tư chăm sóc để đảm bảo cho nó có hiệu quả trong việc trồng lại rừng.
Trước thắc mắc về đất rừng ven biển bị đào làm hồ tôm lâu nay nhưng không được hoàn thổ mặt bằng.
Cây lâm nghiệp cũng không được trồng lại. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc kiểm tra.
Có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời những hành vi vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng.
Lấn chiếm đất trái phép trên địa bàn, kiểm kê diện tích đất rừng phòng hộ bị lấn chiếm trái phép.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Tài nguyên và Môi trường xử lý các hành vi phá rừng.
Gây ô nhiễm môi trường trên vùng cát ven biển xã Vinh Mỹ, huyện Phú Lộc.
Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất phương án.
Miễn 100% phí qua cầu Bến Thủy 1 đối với phương tiện của các tổ chức cá nhân doanh nghiệp có hộ khẩu thường trú.
Và trụ sở chính tại thành phố Vinh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An và thị xã Hồng Lĩnh, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước thông tin này, người dân đã bày tỏ niềm vui và đồng tình với sự vào cuộc quyết liệt của chính phủ.
Các bộ ngành trung ương cũng như chính quyền hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Công ty cổ phần xe buýt Đông Bắc hiện có 111 phương tiện vận tải khách công cộng, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trong đó có 12 phương tiện chạy tuyến thành phố Vinh, thành phố Hà Tĩnh.
Như vậy, mỗi tháng doanh nghiệp phải trả gần 10 triệu đồng cho phí qua cầu Bến Thủy 1.
Toàn bộ được tính toán vào giá vé bán cho.
Theo đại diện doanh nghiệp, việc miễn phí qua cầu sẽ giảm được một phần gánh nặng kinh tế cho người dân đi xe buýt. Một tháng thì trung bình một xe là 800.000 tiền cầu đường, còn bên mình mua quý thì một quý là 2,4 triệu.
Thì bây giờ được giảm thì cái số tiền đó thì bên mình sẽ lấy cái tiền đó mà để tăng chất lượng phục vụ cho khách hàng. Và còn cái quyền lợi vé xe buýt thì giữa bên mình với Xe Xanh Hà Tĩnh thì bọn mình sẽ phối hợp với nhau, còn cái mức độ giảm giá vé thế nào thì phải có giữa hai bên bàn bạc với lại qua Sở Giao thông với Sở Tài chính phê duyệt.
Ngoài các doanh nghiệp vận tải công ích, việc miễn 100% phí qua cầu đối với các hãng taxi cũng sẽ được áp dụng.
Đây không chỉ là lợi ích của các hãng taxi mà còn là quyền lợi của chính hành khách khi qua lại cầu Bến Thủy 1.
Sau khi có thông tin từ phía Bộ Giao thông Vận tải, người dân của bốn địa phương thuộc diện miễn phí qua cầu Bến Thủy 1.
Bày tỏ sự phấn khởi khi.
Quyền lợi, nguyện vọng chính đáng được bảo vệ.
Tại chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh, ngay trong chiều nay.
Nhiều tổ chức cá nhân đã đến đăng ký phương tiện chính chủ với cơ quan chức năng.
Để chuẩn bị cho việc áp dụng chủ trương này từ ngày 24 tháng 4 tới.
Thì tôi là một người dân, tôi thấy đây là một điều vô cùng phấn khởi.
Rất là phấn khởi và vui vẻ vì cái tốn kém rất đáng kể này đã được giảm.
Thì là nhân dân là hoàn toàn ủng hộ cái quyết định và cái sự vào cuộc kịp thời của ban ngành.
Và Chính phủ.
Ngay trong chiều nay, chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh.
Cũng đã họp để triển khai chủ trương này.
Các sở ngành liên quan của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng sẽ giả soát số lượng phương tiện liên quan tại các địa bàn nằm trong diện miễn phí.
Triển khai các bước để chuẩn bị cho việc thực hiện miễn phí qua cầu Bến Thủy 1.
Chính thức áp dụng từ ngày 24 tháng 4 tới đây.
Thưa quý vị và các bạn, trồng vải giá cả lên xuống thất thường, không ổn định.
Đặc biệt là năm nay khí hậu diễn biến bất thường, cây vải ra hoa kém.
Nên gần đây một số nông dân ở huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã phải chặt vải.
Để chuyển sang trồng cây có múi như là cam canh hay là bưởi diễn.
Và tình trạng này đã gióng lên tiếng chuông cảnh báo đáng lo ngại.
Ở vùng đất được mệnh danh là vương quốc vải thiều của cả nước.
Thời tiết ấm nó mất mùa là chúng tôi đi cắt trầu này là cắt liên tục.
Cứ là chỉ mấy anh em là cứ cùng nhau đi cắt vải thôi.
Vải năm nay đa số là mất mùa, nhìn chung dân tình nó phá.
Trong vòng 3 năm nay, đặc biệt năm nay phá nhiều, nhìn chung họ phá đến khá nhiều.
Giữ lại hay chặt bỏ diện tích cây vải thiều đang là vấn đề nóng của bà con trồng vải Lục Ngạn.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, nắng nóng kéo dài, mùa đông gần như không có.
Kèm theo hạn hán đã tác động đến sinh trưởng của cây vải.
Nhiều gia đình trồng vải bị mất trắng, không ít gia đình đã chọn cách chặt vải.
Và đây là những gì còn lại sau khi những gốc vải thiều bị triệt hạ.
Anh Lục Khóng Pồ, thôn Đồng Con 2, xã Tân Lập, huyện Lục Ngạn đã chặt bỏ 50 cây vải.
có hơn 20 năm tuổi để chuyển đổi một phần sang trồng cam canh và bưởi diễn.
Mấy năm nay thời tiết nó.
Không như trước nữa hay mất mùa.
Với là mình làm mới là một loại thôi, một mình làm thì nó vất vả.
Nên là không muốn làm nhiều thứ.
Cam này thì người ta thương lái vào tận vườn người ta thu.
Nó không như vải, vải mình phải chở sang sông bên kia kìa.
Mặc dù trồng vải thiều theo tiêu chuẩn VietGAP.
Tuy nhiên giá của quả vải lại không được cao.
Thời gian thu hoạch quả vải ngắn chỉ 10 đến 15 ngày.
Đặc biệt, cây vải cần nhiều nhân công chăm sóc.
Trong khi cây cam bưởi thời vụ lại cho thu dài hơn.
Ít công chăm bón hơn.
Nên gia đình bà Giáp Thị Lan, thôn Kép 1, xã Hồng Giang.
Đã xóa sổ hơn 100 gốc vải thiều.
Thay thế vào đó là gần 400 gốc cam canh.
Tôi quyết định trồng cây có múi này.
Cây có múi thu hoạch thì nó năng suất hơn.
Còn cây vải thì thu hoạch nó trong một tháng nó không thu hoạch kịp, nó thối.
Còn cam thu hoạch thì rải rác của tháng 12 thu một tháng cũng được.
Cam nó bán năng suất hơn, giá cả của nó cao hơn.
Chuyện người nông dân rơi vào vòng luẩn quẩn.
Chặt trồng không còn lạ ở Lục Ngạn.
Bởi những năm trước đây.
Do phát triển ồ ạt cây vải dẫn đến sản lượng chất lượng kém.
Ảnh hưởng đến thương hiệu vải quả.
Khiến người dân chặt bỏ những diện tích không hiệu quả.
Trồng các loại cây trồng phù hợp khác.
Chuyện chặt vải trồng cây có múi như hiện nay.
Chắc chắn sẽ phần nào thu hẹp diện tích cây vải thiều ở huyện Lục Ngạn.
Phải mất hàng chục năm để một cây vải cho thu hoạch.
Nên nếu không tính toán đúng.
Nông dân có thể sẽ chịu những tổn thất nặng nề.
và ảnh hưởng đến quy hoạch vùng vải thiều.
Đây là một cái việc mà cũng là cái bình thường trong cái chuyển dịch về cơ cấu.
Trong cái chỉ đạo của huyện.
Thì thứ nhất là cái quy hoạch.
Chúng tôi đã xây dựng một cái quy hoạch.
Bằng cách là trồng rất nhiều cái lớp bản đồ.
Về độ dốc, dinh dưỡng, thế rồi khí hậu.
Để mà khuyến cáo bà con nhân dân.
Để trồng các loại cây trồng ở trên một cái đơn vị diện tích.
Từ những bài học chuyển đổi cây trồng.
Vật nuôi nóng vội.
Người nông dân đã phải trả giá đắt.
Rõ ràng, tình trạng ồ ạt chặt phá vải thiều hiện nay.
Rất đáng báo động.
Sáng nay, Bệnh viện Bạch Mai.
Phối hợp với Đại học Y Hà Nội.
Tổ chức hội thảo khoa học y học hạt nhân ung bướu.
Và lễ kỷ niệm 30 năm thành lập bộ môn y học hạt nhân.
Đến với hội thảo.
Có sự tham gia của các chuyên gia hàng đầu trong nước và quốc tế.
Cùng thảo luận về các ứng dụng kỹ thuật tiên tiến.
Cập nhật những kỹ thuật mới và nhiều xu hướng điều trị trên thế giới.
Y học hạt nhân là chuyên ngành tương đối mới của y học.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây.
Nhờ sự quan tâm của nhà nước.
Sự giúp đỡ của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế.
và hợp tác quốc tế.
Ngành y tế đã có những tiến bộ vượt bậc.
Trong cả chuẩn đoán và điều trị.
bằng các kỹ thuật hạt nhân.
Nhất là đối với căn bệnh ung thư.
Trước tình trạng các loại bệnh ung thư.
Có chiều hướng ngày càng gia tăng và phức tạp.
Những thành tựu đạt được trong lĩnh vực y học hạt nhân.
Đã, đang và sẽ tiếp tục đóng góp thiết thực.
Vào công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao.
Sức khỏe của nhân dân trong những năm sắp tới.
Chiều nay, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Chính thức công bố dự thảo.
Chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Để lấy ý kiến đóng góp của dư luận xã hội.
Các nhà khoa học, cán bộ.
Quản lý giáo dục, giáo viên, học sinh.
Trước khi thực hiện chính thức.
Đây là lần thứ hai dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Được công bố.
Theo đó, chương trình giáo dục phổ thông.
Tổng thể có điểm mới là phát triển.
Năng lực và phẩm chất của học sinh.
Đặc biệt là ở cấp trung học phổ thông.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Điểm đổi mới nhất của chương trình mới chính là.
Ở cấp trung học phổ thông, giai đoạn giáo dục.
Định hướng nghề nghiệp. Trong đó.
Lớp 10 sẽ được coi là lớp dự hướng.
Giúp học sinh có được sự chuẩn bị để.
Chọn hướng nghề nghiệp cho đúng.
Lớp 11 và lớp 12 là giáo dục.
Định hướng nghề nghiệp, đảm bảo học sinh.
Tiếp cận nghề nghiệp, đào tạo có chất lượng.
Sau trung học phổ thông.
Ngoài ra, dự thảo chương trình giáo dục phổ thông.
Tổng thể cũng đề cập tới định hướng.
Xây dựng các chương trình môn học.
Định hướng về phương pháp dạy học.
và đánh giá kết quả học tập, điều kiện.
Thực hiện chương trình phổ thông và phát triển.
Chương trình giáo dục phổ thông.
Thời gian triển khai chương trình sách giáo khoa.
Mới sẽ được thực hiện từ năm hai nghìn.
Theo hình thức cuốn chiếu đúng.
Theo lộ trình mà nghị quyết của Quốc hội.
Đã đặt ra.
Một vụ tai nạn xe khách nghiêm trọng.
Vừa xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Xuân Lĩnh, huyện.
Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, làm ít nhất.
Hai người tử vong, hàng chục người khác bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày.
Hai tháng 4 trên quốc lộ 1A đoạn.
Qua xã Xuân Lĩnh, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào thời điểm trên, chiếc xe khách.
Mang biển kiểm soát 17B 00700.

Bất ngờ đâm vào cột mốc bên phải.
Sau đó mất lái đâm thẳng vào giải phân cách giữa.
Rồi lật nghiêng lúc bị tai nạn.
Trên xe có khoảng 20 người tính cả.
Tài xế. Đến 11 giờ 30 phút.
Toàn bộ số người bị thương đã được đưa ra ngoài.
Đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa.
Huyện Nghi Xuân và bệnh viện 1.
một trăm mười năm nghệ an theo thông tin ban đầu
Đã có hai nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Lãnh đạo huyện Nghi Xuân cùng các cơ quan.
Chức năng ở Hà Tĩnh đã có mặt.
Tại hiện trường khẩn trương cấp cứu các nạn nhân.
Và giải tỏa ách tắc trên quốc lộ 1A.
hai trăm ba mươi năm kg mỡ động vật
Không rõ nguồn gốc.
Bốc mùi hôi thối vừa bị.
Cơ quan chức năng huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện, bắt giữ và đem đi tiêu hủy.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Ở địa bàn thuộc khối 6 thị trấn Cầu Giát.
Có một đối tượng nam thanh niên vận chuyển.
Mỡ bò, lợn loại thực phẩm bẩn.
Tổ công tác công an huyện Quỳnh Lưu.
Đã nhanh chóng đến kiểm tra và thu giữ.
Thùng xốp mỡ động vật có trọng lượng
Qua làm việc tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận.
Tên là Đoàn Văn Khanh ở xóm 7.
Xã Quỳnh Hồng và số lượng mỡ trên.
Được tích trữ từ các lò mổ gia súc.
Khác nhau rồi đóng vào thùng xốp.
Gửi xe khách vận chuyển ra Hà Nội và các tỉnh.
Phía Bắc để tiêu thụ. Công an huyện.
Đã xử lý hành chính đối với hành vi vi phạm.
Của Đoàn Văn Khanh, đồng thời thành lập.
Hội đồng tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm.
Động vật trên theo quy định.
Trong phần tin quốc tế.
Cảnh sát Đức điều tra vụ tấn công.
Nhằm vào câu lạc bộ Dortmund.
Mỹ khẳng định căng thẳng với Nga.
Không vượt tầm kiểm soát.
Cảnh sát Đức hôm nay vừa.
Ra thông báo khẳng định ba vụ.
Nổ gần chiếc xe buýt chở đội bóng.
Dortmund là một vụ tấn công.
Có chủ đích và các lực lượng an ninh.
Đang tiến hành điều tra.
Trong một thông báo.
Cảnh sát trưởng thành phố Dortmund cho biết.
Hiện chưa thể khẳng định đây là một vụ tấn công.
Khủng bố, các lực lượng an ninh đang tiến hành.
Điều tra vụ tấn công. Trong khi đó.
Các công tố viên địa phương tiết lộ họ đã.
Phát hiện một bức thư gần hiện trường của vụ nổ.
Xảy ra ngay sau khi chiếc xe buýt chở.
Các cầu thủ rời khỏi khách sạn lên đường.
Tham dự trận đấu với câu lạc bộ Monaco.
Của Pháp. Vì tính chất nghiêm trọng của.
Vụ việc, trận đấu giữa Dortmund và AS.
Monaco đã được hoãn lại và.
Sẽ được tổ chức vào ngày mai. Trong khi đó.
FIFA đã ra thông báo lên án vụ.
Tấn công, còn nhiều đội bóng lớn trên thế giới.
Cũng bày tỏ sự ủng hộ và gửi lời.
Động viên tới đội bóng Dortmund.
Tiếp tục những diễn biến.
Mới nhất liên quan đến vấn đề Syria.
Ba nước Anh, Pháp và Mỹ vừa.
Đệ trình một dự thảo nghị quyết mới.
Lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu.
Điều tra vụ nghi là tấn công bằng.
Vũ khí hóa học ở quốc gia Trung Đông.
Vào hôm 4 tháng 4 làm hơn.
Người thiệt mạng. Dự kiến trong ngày hôm nay.
Hội đồng Bảo an sẽ tiến hành bỏ phiếu.
Dự thảo này.
Theo đại sứ Anh.
Tại Liên Hợp Quốc Matthew Rycroft.
Bản dự thảo nghị quyết yêu cầu điều tra.
Vụ tấn công nghi bằng hóa học ở Syri.
Đã được sửa đổi chút ít so với văn bản.
Đệ trình hồi tuần trước, trong đó nhấn mạnh.
Sẽ yêu cầu chính phủ Syri hợp tác đầy đủ.
Với các cuộc điều tra quốc tế về vụ.
Tấn công tại thị trấn Khan Shaykhun.
Bản dự thảo nghị quyết được đệ trình có nội dung.
Lên án vụ tấn công và đề nghị tiến hành.
Một cuộc điều tra toàn diện sớm nhất có thể.
Dự thảo nghị quyết kêu gọi tổ chức.
Cấm vũ khí hóa học nhanh chóng báo cáo.
Kết quả điều tra vụ tấn công, đồng thời.
Đề nghị có báo cáo hàng tháng về sự hợp tác.
Của chính phủ Syri liên quan đến cuộc điều tra.
Quốc tế này. Cuộc bỏ phiếu diễn ra.
Trong bối cảnh Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Đang có chuyến thăm tới Nga nhằm thuyết phục.
Moscow ủng hộ quan điểm của Washington.
Trong các vấn đề nổi cộm.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ.
Jim Mattis vừa tuyên bố căng thẳng.
Giữa nước này và nước Nga sẽ không vượt khỏi.
Tầm kiểm soát sau những diễn biến.
Tại Syri trong thời gian vừa qua.
Phát biểu trước báo giới tại Lầu Năm Góc.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis cho biết.
Mỹ vẫn duy trì liên lạc với quân đội Nga.
Cùng với các kênh ngoại giao khác.
Ông nhấn mạnh rằng hiện Ngoại trưởng Mỹ.
Rex Tillerson đang có mặt tại Moscow.
Và dự kiến sẽ có cuộc hội đàm với người.
Đồng cấp Nga Sergei Lavrov trong ngày hôm nay.
Tháng 4. Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng.
Mattis tái khẳng định mục tiêu.
Ưu tiên của Mỹ là đánh bại tổ chức.
Nhà nước Hồi giáo tự xưng IS và những gì.
Mỹ đang tiến hành tại Syri là nhằm mục tiêu này.
Ông Mattis cũng biện minh rằng.
Vụ tấn công vào căn cứ quân sự của Syri.
Ngày 7 tháng 4 vừa qua là nhằm.
Ngăn chặn việc sử dụng vũ khí hóa học.
Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Cùng ngày thông báo Nga đã nắm bắt được.
Một số thông tin Mỹ chuẩn bị tiến hành.
Nhiều vụ phóng tên lửa mới nhằm vào Syri.
Cùng với đó là những kế hoạch tạo ra.
Các vụ tấn công hóa học giả.
Các lãnh đạo một ủy ban then chốt.
Của Thượng viện Mỹ vừa đề nghị.
Hãng hàng không United Airlines.
Và sân bay Chicago giải thích sự việc.
Dẫn đến hành vi cưỡng ép hành khách.
Gốc Việt rời khỏi chuyến bay.
Trong bức thư gửi ông Oscar Munoz.
Giám đốc điều hành hãng United Airlines.
Và ông Ginger Ivan.
Lãnh đạo cơ quan hàng không Chicago.
Bốn thượng nghị sĩ Mỹ cho biết.
Lời giải thích của United Airlines.
Rất không thỏa đáng và dường như đánh giá.
Thấp sự phẫn nộ của công chúng về vụ việc này.
Các thượng nghị sĩ đã chất vấn.
Về chính sách của hãng United Airlines.
Với việc đưa hành khách ra khỏi chuyến bay.
Đã bị bán quá số ghế và sự khác biệt.
Khi các hành khách đã lên máy bay.
Các thượng nghị sĩ cho rằng vụ việc.
Đáng lẽ có thể giải quyết một cách suôn sẻ hơn.
Ông Munoz đã phát thông cáo xin lỗi.
Nam hành khách, cam kết sẽ đánh giá lại.
Tình hình hoạt động và các chính sách hiện hành.
Của công ty trước ngày 30 tháng 4.
Để khắc phục những sai sót đã xảy ra.
Bộ Giao thông Mỹ đang điều tra vụ việc.
Trong khi đó, hơn 37.000 người đã ký.
Vào thư trực tuyến đề nghị ông Oscar Munoz.
Sáng nay, nhóm công tố viên.
Đặc biệt Hàn Quốc đã có mặt.
Tại trung tâm giam giữ ở thủ đô Seoul.
Để tiếp tục thẩm vấn cựu Tổng thống.
Park Geun-hye. Đây là lần thẩm vấn.
Thứ năm và dự kiến sẽ là cuối cùng.
Trước khi các công tố viên hoàn tất hồ sơ.
Kể từ hôm 31 tháng 3 vừa qua.
Cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Đã trải qua nhiều cuộc thẩm vấn.
Nhằm phục vụ công tác điều tra các cáo buộc.
Đối với bà như hối lộ, lạm dụng.
Và tiết lộ bí mật của chính phủ.
Sau khi hoàn thành hồ sơ điều tra.
Các công tố viên sẽ chính thức khởi tố bà Park.
Và đưa vụ việc ra tòa.
Cựu Tổng thống Park Geun-hye bị cho là đã để.
Người bạn thân Choi Soon-sil can thiệp vào công việc nhà nước.
Và trục lợi bằng cách sử dụng ảnh hưởng.
Dựa trên các mối quan hệ với Tổng thống.
Hiện bà Park phải đối mặt với 13 cáo buộc hình sự.
Trong đó có việc tham nhũng, lạm quyền.
Ép buộc hối lộ hàng chục triệu đô la Mỹ.
Tiết lộ bí mật của chính phủ.
Hàng loạt lãnh đạo các tập đoàn lớn của Hàn Quốc.
Như Samsung, Lotte cũng đã bị bắt giữ.
Và xét xử liên quan đến vụ bê bối trên.
Trong nhiều thập kỷ qua.
Du lịch vũ trụ luôn là mơ ước của nhân loại.
Các chuyên gia dự báo.
Du lịch vũ trụ sẽ trở thành ngành công nghiệp tỷ đô.
Trong vòng một thập kỷ tới.
Đây là loại hình du lịch tốn kém.
Và thậm chí là nguy hiểm.
Tuy nhiên, ngày càng có nhiều người.
Thuộc tầng lớp siêu giàu muốn bỏ tiền.
Để tham gia hành trình khám phá không gian.
Nhân ngày quốc tế về du hành không gian có người.
Hai tháng 4, mời quý vị và các bạn.
Sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Triệu phú Mỹ Dennis Tito.
Được xem là người đầu tiên.
Trên thế giới du lịch vũ trụ.
Ông đã chi tới gần 20 triệu đô la Mỹ.
Để thực hiện giấc mơ bay vào không gian.
Bằng con tàu vũ trụ Soyuz của Nga.
Hồi năm 2007.
Tôi đã bay vòng quanh trái đất.
Lần và ngắm nhìn trái đất.
Mỗi một vòng quay.
Trái đất lại hiện ra với vẻ khác nhau.
Những đám mây khác nhau, ánh sáng khác nhau.
Tôi bay qua những vùng đất khác nhau.
Tôi ngắm nhìn trọn vẹn trái đất.
Đang xoay vòng quanh.
Theo bảng giá bay của.
Space Adventure để có thể bay.
Lơ lửng trong không gian trong vòng 90 phút.
Hành khách sẽ phải trả 15 triệu đô la Mỹ.
Còn muốn dạo trên.
Mặt trăng giống như phi hành gia.
Lance Armstrong. Khách hàng sẽ phải ký.
Tấm ngân phiếu 100 triệu đô la Mỹ.
Những vị khách du lịch vũ trụ.
Sẽ mang theo niềm hy vọng và giấc mơ.
Của cả nhân loại với động lực là.
Tinh thần khám phá vũ trụ.
Hiện cuộc chạy đua giữa các công ty.
Cung cấp dịch vụ này đang trở nên.
Gay cấn hơn bao giờ hết bởi nó.
Thu hút sự quan tâm đặc biệt của các vị khách.
Lắm tiền nhiều của. Trong cuộc đua đó.
Sao Hỏa và mặt trăng sẽ là những.
Địa điểm hấp dẫn nhất.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình.
Thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi, thân ái chào tạm biệt.